Đêm nay sau khi bão suy yếu dần thành vùng áp thấp, gió sẽ giảm nhanh về cường độ nhưng thời tiết trên biển vẫn còn khá xấu. Mưa dông kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nên sẽ gây nguy hiểm cho các hoạt động của tàu thuyền.
Ngoài ra, khu vực phía Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận cho tới Cà Mau sẽ liên tục có mưa.
Gió mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.